Và các bạn đang theo dõi Thành phố hôm nay ngày 25 tháng 2. Chương trình được phát sóng định kỳ vào 20 giờ 40 phút hàng ngày trên sóng của truyền hình Công an Nhân dân ANTV.
Thông báo xử lý trường hợp Ngô Hoàng Anh của Forbes Việt Nam dấy lên tranh cãi.
Bị cho rằng giải quyết không thỏa đáng với cáo buộc quấy rối tình dục.
Hệ quả tiếp nối là trong sáng ngày 25 tháng 2, thêm một nhân vật trong danh sách 30 người trẻ tiêu biểu.
Viết thư đề nghị được trút tên khỏi bản vinh danh này.
Trong thông báo rút tên Ngô Hoàng Anh khỏi danh sách 30 Under.
30, Forbes Việt Nam nêu ra lý do thực hiện đến từ cân nhắc kỹ lưỡng mọi khía cạnh của vấn đề.
Bao gồm tinh thần truyền cảm hứng của danh sách, nguyện vọng qua email của Ngô Hoàng Anh gửi đến tòa soạn.
Lý do này khiến phần lớn dư luận bất bình, cho rằng Fox Việt Nam cố tình lờ đi những tố cáo quấy rối tình dục.
Mà chỉ đáp ứng nguyện vọng theo hướng của bên bị tố cáo.
Trong sáng nay 25 tháng 2, Đặng Quang Dũng, bút danh là Mèo Móc.
Cũng đã có email gửi lên ban biên tập Forbes Việt Nam yêu cầu xóa tên mình khỏi danh sách Under 30.
Đặng Quang Dũng lý giải nguyên nhân là do Ngô Hoàng Anh để lại tiền lệ xấu với xã hội.
Ảnh hưởng cách nhìn của công chúng tới tính công minh của Forbes Việt Nam.
Trước Mèo Mốc, hai nhân vật khác từng được vinh danh trong danh sách thường niên này của Forbes.
Cũng đưa ra yêu cầu tương tự nếu ban biên tập không xóa tên Ngô Hoàng Anh khỏi 30 Under 30.
Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đã sẵn sàng cho việc mở cửa du lịch hoàn toàn từ ngày 15 tháng 3 tới đây.
Trong đó, việc đảm bảo an toàn phòng chống dịch luôn được đặt lên hàng đầu.
Cùng với việc mở lại các chuyến bay quốc tế tiến tới mở cửa hoàn toàn du lịch vào ngày 15 tháng 3.
Thì các biện pháp đảm bảo an toàn phòng dịch đang được áp dụng.
Cụ thể là khách du lịch quốc tế khi đến Việt Nam sẽ phải bắt buộc mua bảo hiểm điều trị Covid-19.
Với mệnh giá thấp nhất là 10.000 đô la Mỹ.
Theo Tổng cục Du lịch, thì hiện một số nước đón khách quốc tế yêu cầu du khách phải tiêm chủng đủ vaccine test COVID-19.
Thậm chí còn có những yêu cầu nghiêm ngặt hơn.
Chính vì thế, để đảm bảo an toàn, thì khi khách quốc tế đến Việt Nam sẽ vẫn phải có test Covid-19 trước.
Với yêu cầu du khách quốc tế phải có bảo hiểm y tế hoặc bảo hiểm du lịch.
Có nội dung chi trả điều trị Covid-19 với mức trách nhiệm tối thiểu 10.000 đô la Mỹ là để phòng khi mắc Covid-19.
Sở Tài nguyên và Môi trường thành.
Phố Hồ Chí Minh cho biết sẽ đấu giá 2.213 hecta đất phụ cận để thu hồi vốn làm tuyến đường vành đai 3.
Ngoài quỹ đất phụ cận vành đai 3 của thành phố Hồ Chí Minh là 2.213 hectare.
Tỉnh Đồng Nai cũng đã dự trù đấu giá ba khu đất dọc tuyến với tổng diện tích 214 hectare.
Nguồn thu dự kiến khoảng 4.332 tỷ đồng.
Bình Dương, Long An đang rà soát, chưa có báo cáo chính thức.
Cũng theo báo cáo tiền khả thi, dự án vành đai 3 giai đoạn 1 có tổng mức đầu tư 75.777 tỷ đồng.
Về nguồn vốn đầu tư công, ngân sách trung ương hỗ trợ 50% tổng mức đầu tư các dự án thành phần.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, 100% tổng mức đầu tư ở tỉnh Long An.
Với dự án này, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, Long An.
Chủ động nghiên cứu phương án khai thác quỹ đất phát triển đô thị, khu công nghiệp, dịch vụ.
Sản xuất kinh doanh theo quy định của pháp luật.
Bộ Công Thương vừa ban hành quyết định về việc giao cho 10 doanh nghiệp đầu mối.
Nhập khẩu thêm 2,4 triệu mét khối xăng dầu trong quý 2 năm 2024.
Theo Bộ Công Thương, việc nhập khẩu tăng thêm xăng dầu nhằm bù đắp sản lượng thiếu hụt.
Do nguồn cung xăng dầu từ sản xuất trong nước không đạt.
Việc này cũng sẽ đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội và phục hồi kinh tế đất nước.
Bộ Công Thương yêu cầu các doanh nghiệp được giao tăng sản lượng nhập khẩu xăng dầu.
Phải thực hiện việc nhập khẩu xăng dầu không thấp hơn sản lượng xăng dầu giao bổ sung.
phía doanh nghiệp phải chứng minh được hoạt động xuất nhập khẩu của mình
Bằng các hóa đơn chứng từ xuất nhập xăng dầu trong mỗi tháng.
Và báo cáo về Bộ Công Thương tình hình kết quả thực hiện trước ngày 20 hàng tháng.
Các chuyên gia cũng đưa ra ba giải pháp cho thị trường xăng dầu.
Thứ nhất, gốc của vấn đề là tiếp cận nguồn hàng với giá cả phù hợp.
Khi có những hợp đồng dài hạn thì giá có lên xuống thì thị trường không bao giờ thiếu hàng.
Thứ hai, xây dựng thêm hệ thống kho cảng để trữ hàng.
Hệ thống kho bãi hiện nay nhỏ nên trữ hàng không nhiều.
Nên khi khan hiếm, chúng ta thường bị ảnh hưởng đầu tiên và nặng nề hơn các nước khác.
Thứ ba, cần sửa đổi cơ chế pháp lý đủ mạnh để ràng buộc các doanh nghiệp tham gia ngành xăng dầu.
Ai tham gia phân khúc nào như bán lẻ, phân phối hay kho bãi.
Phải đảm bảo đủ điều kiện theo quy định mới được kinh doanh.
Thành phố Vũng Tàu xác định nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2000.
Là xây dựng chính quyền số, kinh tế số và xã hội số.
Trong đó chú trọng sử dụng công nghệ, nền tảng số.
Để tăng cường năng lực lao động, tối ưu hóa nền kinh tế.
Theo sơ đồ hệ thống, hiện tại thành phố Vũng Tàu có tổng số hơn 70% dân số thành phố có điện thoại thông minh.
Đây là một lợi thế rất lớn trong xây dựng tạo ra dân số.
Thúc đẩy phát triển kinh tế số thành phố Vũng Tàu nói riêng và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nói chung.
Thành phố Vũng Tàu là thành phố thương mại dịch vụ du lịch.
Vì vậy cho nên cái tổ chức tất cả những hoạt động kinh tế thông qua cái thương mại điện tử.
Nó sẽ thuận lợi cho người dân.
Như tạo cho người dân minh bạch hơn, rõ ràng hơn.
Một trong những nội dung chuyển đổi số đó là cái thanh toán không dùng tiền mặt.
Hiện nay chúng tôi đang phấn đấu, cố gắng nỗ lực để mà thực hiện tất cả những lĩnh vực.
Như là dịch vụ, như là thương mại, như là du lịch là sẽ thực hiện từng bước chuyển đổi.
Là tất cả những cái đơn vị được mời đến tham luận hội nghị đều quyết tâm rất là cao.
Đang nỗ lực để chuyển đổi số và thông qua chuyển đổi số như vậy.
Thì sẽ thực hiện cái phương thức thanh toán điện tử, thanh toán trực.
Thành phố đang từng bước triển khai nhiều giải pháp tăng cường công tác truyền thông.
Nhằm thay đổi thói quen của người dân trong công việc sử dụng thanh toán tiền mặt.
Sang thanh toán điện tử thông qua ngân hàng tài khoản, ví điện tử và các ứng dụng tiền di động.
Khả năng giao tiếp trong môi trường số, cơ bản kỹ thuật số, mua bán hàng hóa trên mạng.
Giúp người dân hiểu được lợi ích khi sử dụng tài khoản thanh toán điện tử và ví điện tử.
Cần phải hoàn thiện và triển khai tốt các cái thể chế trong cái môi trường số để đảm bảo cái.
An toàn trong cái hệ thống ngành ngân hàng cũng như là đảm bảo cho người sử dụng cái công nghệ số trong cái thanh toán.
Cái thứ nữa đó là cần phải hoàn thiện và nâng cấp các cái hạ tầng mạng giữa hệ thống ngân hàng.
Và các cái cơ quan đơn vị, các sở ngành cũng như là các cái tổ chức để làm sao đó nó tạo điều kiện thuận lợi.
Để đẩy mạnh các cái hoạt động thanh toán.
Mà đặc biệt trong năm tới, năm 2022 thì.
Trên địa bàn sẽ chú trọng đẩy mạnh ra các hoạt động thanh toán không tiền mặt.
Trong các cái lĩnh vực như là thanh toán dịch vụ công.
Để mà có thể áp dụng rộng rãi và doanh nghiệp chúng tôi có thể áp dụng được với khách hàng.
Thì chúng tôi cũng có một số kiến nghị đến Ngân hàng Việt Nam, đó là cái phí giao dịch.
Nếu như mà phí giao dịch bằng không thì chắc chắn là người sử dụng họ.
Rất là ủng hộ và họ không có tốn phí.
Còn nếu như để lựa chọn là sử dụng tiền mặt và thanh toán online mà bị tính phí.
Thì thực sự khách hàng họ vẫn có thể sử dụng thanh toán tiền mặt hơn.
Và việc thứ hai là về cổng thông tin an toàn mạng thì công nghệ thông tin.
Phải đảm bảo bảo mật cho doanh nghiệp và cho cá nhân.
Vì là thanh toán online mà nếu không bảo mật thì khách hàng họ sẽ rất không tin tưởng để tin dùng.
Năm 2022, thành phố Vũng Tàu đặt ra chỉ tiêu các chuỗi cửa hàng bách hóa tự chọn.
Có tài khoản trên sàn thương mại điện tử.
Siêu thị, trung tâm thương mại có tài khoản trên sàn thương mại điện tử.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú có trang web sẵn sàng tham gia sàn giao dịch thương mại điện tử của tỉnh.
Các khu di tích lịch sử, các danh thắng trên địa bàn thành phố.
Đều gắn mã QR của máy chủ du lịch tra cứu thông tin.
Về ví FPT Pay thì VNPT cũng đang.
Tiếp tục mở rộng các cái merchant, các cái điểm thanh toán bên ngoài.
Và đồng thời kết nối với các cái đơn vị mà doanh nghiệp.
Cũng như là các đơn vị ăn uống, tất cả các cái hàng không, sân bay, giao thông vận tải.
Để mà chấp nhận thanh toán qua ví VNPT Pay đó thì sẽ mở rộng được cái đó.
Thì lúc đó thì tất cả khi mà tất cả các nơi mà mình đi đến.
Mà mình đều thanh toán qua ví được thì chắc chắn thì bà con sẽ sử dụng ví.
Ủy ban nhân dân thành phố Vũng Tàu phấn đấu.
Cuối năm 2022, 100% cán bộ công chức người lao động trực thuộc Ủy ban Nhân dân thành phố.
Có tài khoản thanh toán điện tử hoặc ví điện tử.
Dân số thành phố từ 15 tuổi trở lên có tài khoản.
Cán bộ hưu trí có smartphone tải và cài đặt ứng dụng bảo hiểm xã hội điện tử.
VSIP, 100% các trường có tài khoản ngân hàng, 80% phụ huynh học sinh nộp tiền học phí.
Bảo hiểm y tế và các khoản phí khác thông qua hình thức chuyển khoản.
Do đó, để thực hiện thành công công cuộc chuyển đổi số, ngoài sự quyết tâm của chính quyền.
Rất cần sự chung tay góp sức của các doanh nghiệp, tổ chức và người dân.
Trước những sai phạm nghiêm trọng kéo dài nhiều năm tại cao ốc dịch vụ du lịch Sơn Thịnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã chỉ đạo các đơn vị liên quan vào cuộc thanh kiểm tra.
Để trả lời rõ ràng cho cư dân trước ngày 30 tháng 3, đồng thời yêu cầu công an khẩn trương.
Làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của chủ đầu tư.
Tại buổi tiếp dân của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu mới đây.
Cư dân cho rằng.
Việc chuyển nhượng doanh nghiệp tư nhân Sơn Thịnh, chủ đầu tư của chung cư Sơn Thịnh.
Với giá 1 triệu đồng là trái quy định.
Văn bản số 565 năm 2021 ngày 13 tháng 10 năm 2021 của chi nhánh quận 12.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín Sacombank.
Gửi cơ quan chức năng của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng thể hiện.
Sacombank hiện là chủ nợ lớn của doanh nghiệp tư nhân Sơn Thịnh.
Với số tiền hơn 510 tỷ đồng.
Đây là khoản tín dụng mà Sacombank cấp để đầu tư cao ốc Sơn Thịnh 2.
Tuy nhiên, quá trình chuyển giao, Sacombank không hề được thông báo.
Và chủ mới của doanh nghiệp Sơn Thịnh đang tìm cách trốn tránh nghĩa vụ trả nợ.
Xây cái tòa nhà lên tên là dịch vụ du lịch nhưng thực tế chủ đầu tư đã sửa đổi hết.
Và người ta xây thành toàn là chung cư để giả bán cho người dân thôi.
Chứ không hề có một chút gì gọi là đúng theo cái quy hoạch.
Hiện nay toàn bộ 400 căn hộ là 400 căn hộ để ở.
Và thiết kế căn hộ là thiết kế ở, cho nên người dân mua là để ở.
Nhưng ở bất hợp lý ở chỗ là người dân lại không được làm chủ cái căn hộ của mình, tài sản của mình.
Sau khi bán doanh nghiệp thì chủ doanh nghiệp tư nhân phải chịu trách nhiệm.
Về các khoản nợ và nghĩa vụ tài sản.
Ngoại trừ trường hợp người mua, người bán và chủ nợ doanh nghiệp có những thỏa thuận khác.
Nhưng hiện nay chủ nợ lớn nhất của chúng tôi là ngân hàng Sacombank.
Sổ đỏ của tòa nhà Sơn Thịnh 1, Sơn Thịnh 2 đang nằm trong ngân hàng Sacombank.
Cái việc mà để xe rồi.
Thu phí rồi đổi tên, vân vân.
Thì vấn đề này báo con thì cũng đồng ý.
Ý kiến bà con là ủy ban tỉnh sẽ thành lập đoàn liên ngành kiểm tra.
Và tôi là người trực tiếp chỉ đạo đề này, làm rõ những vấn đề bà con mình nêu nãy giờ.
Sau đó tôi sẽ cùng với bà con cùng Sơn Thịnh ngồi làm việc.
Cư dân chung cư Sơn Thịnh 2 đã đưa ra hàng loạt bằng chứng.
Chứng minh việc tận thu các khoản phí của doanh nghiệp đang quản lý tòa nhà hiện tại.
Trong khi đó, nhiều sai phạm tại đây không được khắc phục.
Mất an toàn như phòng cháy chữa cháy không đảm bảo.
Cửa thoát hiểm bị hư hỏng, xây dựng lấn chiếm sân thượng.
Về cái vấn đề quản lý tòa nhà này.
Thì thứ nhất là do Sở Xây dựng giao cho cái ông chủ doanh nghiệp mới này.
Ông này thì mua doanh nghiệp có 1 triệu đồng thôi.
Và khi vào thì thực hiện đủ các biện pháp để vơ vét của cư dân.
Từ ra những cái thông báo quy định rất là vô lý.
Như là phạt người ta 1 triệu rồi 2 triệu khi mà mất ồn ào.
Gây ồn ào trong buổi tối, rồi thu phí thang máy vận chuyển đồ 40.000 một lượt.
Thu phí đăng ký lưu trú 5.000 đồng một người.
Trong khi ra công an đăng ký lưu trú còn không mất phí.
Thành ra cư dân là bức xúc rất là nhiều.
Rồi cái chuyện mà phòng cháy chữa cháy không đảm bảo.
Không mua bảo hiểm cháy nổ cho tòa nhà.
Rồi hai bên hông tòa nhà dành cho cứu hỏa.
Thì là luôn bị chiếm dụng để làm cái bãi giữ xe có thu phí.
Trước đó, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nhận được đơn tố giác tội phạm về hành vi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua việc môi giới mua bán căn hộ thương mại.
Dự án Sơn Thịnh của ông Nguyễn Công Bình, chủ cũ của doanh nghiệp Sơn Thịnh.
Và ông Hoàng Ngọc Hưng, giám đốc trung tâm giao dịch bất động sản NQ Land.
Sau khi xác minh, ngày 27 tháng 9 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án hình sự để điều tra.
Doanh nghiệp đã đánh tráo khái niệm nhằm cho người dân khi ký kết.
Hợp đồng họ hiểu nhầm.
Đây là họ mua cái căn hộ, mua cái nhà ở, họ được ở, họ được sở hữu.
Họ được hiện hữu.
Tuy nhiên khi họ được vào ở thì họ mới ngộ ra rằng.
Đây là những cái căn hộ được thực hiện theo quy định của luật doanh nghiệp.
Về du lịch.
Thì quá trình kinh doanh thì tất nhiên là căn hộ du lịch.
Thì là họ được kinh doanh, họ được gì?
Phải chăng đây có yếu tố lừa dối?
Nếu xét thấy yếu tố nhiều thì phải chăng đây là yếu tố lừa đảo.
Trong đây cũng có một số cái bà con.
Ký hợp đồng là vẫn thể hiện rõ trong đó là căn hộ du lịch.
Tuy nhiên, qua ý kiến của bà con hôm nay là có những hợp đồng.
Là ký là căn hộ chung cư.
Thì đây là những cái tình tiết mới tôi đề nghị.
Công an tỉnh, các đồng chí đang thụ lý.
Số cái đơn từ bà con rồi.
Nếu doanh nghiệp có dấu hiệu lừa đảo.
Thì làm rõ để xử lý.
Cái này trách nhiệm về.
Thì ủy ban can thiệp, tuy nhiên chúng tôi được quyền đề nghị.
Qua tiếp bà con hôm nay.
Làm rõ xem có dấu hiệu lừa đảo hay không.
Và có ai tiếp tay cho việc lừa đảo?
Nếu mình thì chết, mà giờ có ai tiếp tay không?
Trước đó, thanh tra tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phanh phui hàng loạt sai phạm.
Tại chung cư Sơn Thịnh 2.
Đồng thời, thanh tra tỉnh đã đề xuất.
Ủy ban nhân dân tỉnh hai giải pháp.
Liên quan tới quy hoạch sử dụng đất.
Tại chung cư này.
Phương án 1. Điều chỉnh quy hoạch sử dụng đất.
Từ đất dịch vụ du lịch sang đất ở.
Và truy thu tiền chuyển mục đích.
Sử dụng đất sang đất ở.
Nhằm tránh thất thu ngân sách.
Và quyền lợi khách hàng đã mua căn hộ được đảm bảo.
Phương án 2, nếu không thực hiện được phương án 1.
Thì buộc chủ đầu tư trở lại mục đích ban đầu.
Là căn hộ du lịch.
Vừa rồi là những cập nhật của thành phố hôm nay.
Mọi thắc mắc hay phản ánh.
Quý vị và các bạn có thể gọi về đường dây nóng.
Hoặc hộp thư điện tử của Thành phố Hôm Nay.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.